Sau nhiều nỗ lực làm việc liên tục, lực lượng chức năng và công nhân ngành đường sắt đã đưa được các toa tàu bị nạn ra khỏi đường ray.
Sau đó tiếp tục sửa chữa các điểm hư hỏng.
Vào khoảng 10 giờ 30 phút hôm nay, tuyến giao thông đường sắt Bắc Nam đã trở lại hoạt động bình thường sau vụ tai nạn tàu hỏa đâm xe ben.
Để giải phóng đường sắt, các đơn vị phải huy động hai cần cẩu 100 tấn từ Hà Nội và Đà Nẵng để cẩu hai toa tàu vào đầu máy.
Đồng thời đưa các toa tàu còn lại di chuyển về hai ga Thừa Lư và Cầu Hai.
Công việc được tiến hành suốt đêm với các ca kíp luân phiên nhau bám trụ hiện trường.
Đến 8 giờ sáng nay, đoạn đường sắt bị tai nạn đã thông thoáng.
Trả mặt bằng cho công nhân thi công lắp ráp các thanh dây, tà vẹt mới và gia cố phần nền đường.
Đến 10 giờ 30 sáng nay, tuyến đường sắt Bắc Nam đã hoàn thành, cho phép những chuyến tàu chạy qua.
Với tốc độ tăng dần từ 5 km trên giờ trở lên cho đến khi tuyến đường sắt này đạt độ an toàn cho phép.
Như vậy, sau rất nhiều nỗ lực, chưa đầy 24 tiếng đồng hồ sau vụ tai nạn.
Giao thông đường sắt Bắc Nam đã trở lại bình thường.
Trước đó, vụ tai nạn tàu hỏa nghiêm trọng chiều 20 tháng 2 làm 3 người chết và 4 người bị thương.
Xảy ra tại xã Lộc Thủy, huyện Phú Lộc, tỉnh Thừa Thiên Huế.